Ngày 14 tháng 12, Tuổi trẻ Tổng Công ty Điện lực Thành phố Hồ Chí Minh đã tổ chức trao tặng hệ thống điện mặt trời áp mái trị giá hơn 400 triệu đồng cho Nhà văn hóa Thiếu nhi thành phố.
Đây là một trong những hoạt động của Tổng công ty triển khai trong tháng tri ân khách hàng năm 2019.
Hệ thống điện mặt trời mái tại nhà văn hóa thiếu nhi thành phố có tổng công suất hơn 10 kW.
Ngoài việc tài trợ hệ thống điện mặt trời áp mái cho nhà văn hóa thiếu nhi.
Tuổi trẻ, tổng công ty còn thực hiện sửa chữa hệ thống điện miễn phí cho 200 hộ dân.
Cải tạo hệ thống đèn chiếu sáng dân lập miễn phí cho 8 tuyến hẻm, cải tạo hệ thống điện hành lang.
Và lắp đặt đèn chiếu sáng miễn phí cho 8 chung cư cũ.
Và lắp đặt hệ thống điện mặt trời áp mái miễn phí cho trường Trung học phổ thông Lê Quý Đôn.
Trước đó, Đoàn Thanh niên Điện lực Tp hcm cũng đã thực hiện lắp đặt 8 hệ thống điện mặt trời mái nhà.
Cho các trường học chuyên biệt trên địa bàn thành phố.